Năm tháng đã trôi qua kể từ khi cơn lũ ngày 20 tháng 7 năm 2000.
Càn quét nhiều bản làng của tỉnh miền núi Yên Bái.
Bà con vùng lũ hiện đã được an cư.
Cuộc sống đã được hồi sinh nhờ sự chung tay của cả cộng đồng.
Trong những ngày Tết Nguyên đán đang tới rất gần.
Bà con vùng lũ đã dựng lại được nhà, niềm vui lại rạng ngời trên những khuôn mặt.
Không những vậy, cuộc sống nơi ở mới sẽ giúp bà con an cư để lạc nghiệp.
Căn nhà mới này của gia đình anh Lý Ứng Tài, thôn Thắm Có, xã Suối Quyền.
Đã dựng lại trên khu đất được Thủy điện Văn Chấn và số tiền của nhà nước hỗ trợ.
Cùng ngày công giúp đỡ của cả bản.
Bởi trong trận lũ lịch sử ngày 20 tháng 7 vừa qua.
Đã tàn phá và cuốn trôi toàn bộ tài sản, nhà cửa của gia đình.
Từ ngày chuyển về nơi ở mới, dù vẫn còn bộn bề.
Nhưng đã giúp anh và gia đình yên tâm hơn nhờ sự chung tay giúp đỡ.
Sau trận lũ, gia đình tôi được chính quyền giúp di chuyển đến chỗ ở mới.
Bên thủy điện cho mượn đất lại được nhà nước hỗ trợ tiền.
Để Tết này gia đình có nhà mới đón Tết.
Hiện tại, cuộc sống của gia đình vẫn còn rất nhiều khó khăn, vất vả.
Nhưng sẽ cố gắng vượt qua để có một cuộc sống tốt hơn.
Trận lũ lịch sử quét ập tới khiến nhiều ngôi nhà bị tàn phá của xã Suối Quyền.
Trong đó có 35 hộ bị mất toàn bộ nhà cửa và tài sản.
Di rời khẩn cấp, không ít hộ gia đình.
Lâm vào cảnh trắng tay.
Thế nhưng trong lúc hoạn nạn, tình người, tình xóm làng lại được khơi dậy.
Giúp đỡ những hộ dân có nơi ăn nghỉ tạm thời.
Không những vậy, nhờ sự chia sẻ đùm bọc cũng như sự tuyên truyền vận động.
Mà nhiều gia đình hiến đất, săn sẻ khó khăn cho những hộ bị cuốn trôi nhà cửa. Địa phương cố gắng để vận động nhân dân cùng đóng góp công sức để cho những cái hộ dân mà cần phải làm nhà khẩn cấp cho 9 hộ và 16 hộ là di chuyển nhà khẩn cấp thì cũng được sự chỉ đạo quyết liệt với từ cấp trên.
Chính quyền địa phương cũng cố gắng để làm hoàn thiện. Chỉ trong vòng 5 tháng, trên địa bàn tỉnh Yên Bái đã xây dựng được nhiều khu tái định cư.
Với tổng quy mô gần 12 hectare để cho hàng trăm hộ dân có nơi ở mới.
Nhờ sự chung tay giúp sức của cộng đồng, giờ đây trong lòng những người dân vùng lũ.
Đã cảm thấy ấm lòng hơn, dẫu cuộc sống trên mảnh đất mới.
Vẫn còn.
chỉ trong vòng năm tháng trên địa bàn tỉnh yên bái đã xây dựng được nhiều khu tái định cư